Miền Trung. Vì thế mà trong ngày mai, thời tiết các tỉnh miền Trung vẫn chưa có sự thay đổi.
Suốt từ Thanh Hóa trở vào cho đến tận Khánh Hòa tiếp tục xảy ra nắng nóng trên diện rộng.
Trong đó thì đối với các tỉnh từ phía nam của Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Vẫn là những vùng nắng nóng gay gắt, nhiệt độ cao trong khoảng từ 38 đến 39 độ.
Còn đối với các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào cho đến Khánh Hòa.
Do ảnh hưởng của thấp nóng giảm bớt, vì thế mà mức nhiệt cao nhất trong ngày mai.
Sẽ duy trì ở ngưỡng từ 35 đến 37 độ.
Dưới tác động của gió mùa Tây Nam hoạt động với cường độ mạnh.
Những cơn mưa rào và rông ở Tây Nguyên và Nam Bộ không chỉ xuất hiện về chiều và tối nữa.
Mà nó còn kéo dài cả ngày lẫn đêm.
Riêng đối với khu vực miền Tây của Nam Bộ sẽ là những vùng có khả năng xuất hiện mưa vừa.
Mưa to và rông mạnh, kèm theo đó là nguy cơ về lốc xoáy và gió giật mạnh.
Mưa nhiều làm cho nền nhiệt ngày mai ở Nam Bộ và Tây Nguyên không còn chênh nhau nhiều.
Đều giao động trong khoảng từ 30 đến 33 độ.
Trên biển, gió mùa Tây Nam tiếp tục là hình thế gây thời tiết xấu ở nhiều vùng biển.
Khu vực giữa và Nam Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau, Cà Mau đến Kiên Giang và Vịnh Thái Lan.
Tiếp tục có mưa rào và rông rải rác khiến cho tầm nhìn xa bị giảm thấp xuống chỉ còn 4 đến 10 km.
Riêng vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau còn có gió mùa Tây Nam mạnh lên tới cấp 5.
Có lúc cấp 6 khiến cho biển động.
Còn tại khu vực phía bắc của Biển Đông.
Bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa cũng đang có mưa rông.
Nên tầm nhìn xa ở khu vực này cũng bị giảm thấp xuống chỉ còn 4 đến 10 km.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.